Với chủ đề các dân tộc tỉnh Kon Tum đoàn kết, phát huy nội lực, hội nhập và phát triển, ngày 11 tháng 10 tại thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum đã long trọng tổ chức Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số tỉnh Kon Tum lần thứ 3 năm 2000.
Tham gia đại hội là đại diện lãnh đạo Ủy ban dân tộc, đoàn đại biểu các tỉnh Quảng Ngãi, Quảng Nam, Gia Lai và lãnh đạo tỉnh Kon Tum các thời kỳ, đại diện các đoàn khách quốc tế, chính quyền tỉnh Ratanakiri, Vương quốc Campuchia, đại diện chính quyền tỉnh Atapu, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào. Sự có mặt của 245 đại biểu thay mặt cho hơn 289.000 của 28 dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh về dự đại hội.
Tại đại hội, các đại biểu đã thông qua quyết tâm thư giữ vững khối đại đoàn kết các dân tộc theo lời dạy của Bác Hồ, quyết tâm thực hiện thành công chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, giữ gìn phát huy bản sắc văn hóa của cộng đồng các dân tộc, giữ vững ổn định chính trị, bảo đảm quốc phòng an ninh trật tự an toàn xã hội. Đại hội đã tôn vinh biểu dương khen thưởng các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua yêu nước.